Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nó tiếp tục gây mưa rông nhiều nơi cho khu vực Bắc Bộ.
Trong đó các tỉnh vùng núi Trung du Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và có rông.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 10 đến 30 mm, cục bộ có thể vẫn có những nơi có mưa to trên 50 mm.
Vì thế trên các sông suối nhỏ thượng lưu lưu vực sông Thao, sông Lô.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 0,5 đến 1 mét.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai và Yên Bái.
Sang đến ngày mai, gió đông nam tạm yếu, những cơn mưa rông ở miền Bắc giảm dần.
Bắc Bộ trời mưa nắng gián đoạn trong ngày và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Có xu hướng tăng nhẹ lên mức 29 ba mươi độ.
Không khí lạnh yếu đi và mưa ở miền Trung cũng giảm dần.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Vẫn còn có mưa nhưng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ.
Đến trưa và chiều mai mưa sẽ hết, trời chuyển nắng nhẹ.
Nền nhiệt ngày ở khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng 29 ba mươi một độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, trời nắng sớm và cường độ nắng mạnh hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai duy trì ở ngưỡng từ 32 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận do chịu ảnh hưởng.
Của những nhiễu động di chuyển từ biển vào.
Nên ở các huyện ven biển thuộc khu vực này trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ giảm nhẹ còn 33 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh miền Nam ngoài khơi khu vực Nam Biển Đông.
Những đám mây đối lưu đang được gió đông đưa vào.
Thời điểm trưa và chiều ngày mai nó sẽ gây mưa rông.
Ở các tỉnh ven biển phía đông, vùng từ Bà Rịa Vũng Tàu trở vào đến Cà Mau.
Đến chiều và tối ngày mai nó sẽ gây mưa rông.
Trên diện rộng cho toàn Nam Bộ. Sau đó mưa rông sẽ mở rộng lên khu vực Tây Nguyên.
Phần phía Nam Tây Nguyên và khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và có rông mạnh.
Khả năng cao sẽ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do mưa xuất hiện sớm và thời gian nắng trong ngày ngắn đi.
Vì thế mà nền nhiệt ngày mai ở Nam Bộ sẽ giảm xuống còn 32 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng chấm dứt.
Đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cũng hạ còn 30 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Trời nắng giáo, gió yếu, sóng thấp, biển lặng, tầm nhìn xa thông thoáng.
Trong khi ở khu vực biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, thịnh hành gió hướng đông bắc không mạnh.
Cấp 3, cấp 4, nhưng mưa rông lại xuất hiện.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng cực đoan như tố lốc, mưa đá hay gió giật mạnh.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên khu vực huyện đảo Trường Sa cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.